Trong khuôn khổ tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai ngày 14 tháng 5 tại Hải Phòng.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị chủ tịch cấp huyện các tỉnh.
Thành phố có đê từ cấp 3 đến cấp đặc biệt với sự tham gia của 300 chủ tịch huyện.
Tại hội nghị, các chuyên gia nhận định thiên tai, lũ, bão đang ngày càng trở nên cực đoan và khó lường.
Trong đó khả năng xảy ra lũ lớn, lũ vượt lịch sử trên các hệ thống sông là hiện hữu và có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Cũng tại hội nghị, nhiều địa phương nhìn nhận các quy định về phòng chống thiên tai đã chỉ rõ.
Lãnh đạo chính quyền huyện xã có trách nhiệm lớn trong việc quản lý và bảo vệ an toàn hệ thống đê điều.
Song nhiều người vẫn chưa phát huy được vai trò của lãnh đạo cấp huyện.
Toàn bộ hệ thống công trình đê điều hiện có quy mô rất lớn, với chiều dài khoảng 9.300 km.
Nhiều tuyến đê chủ yếu được đắp bằng đất.
Chịu tác động lớn của khí hậu, mưa nắng và các hoạt động kinh tế xã hội như xe chạy trên đê.
Đặc biệt là xe quá tải trọng nên đang bị hư hỏng nặng, xuống cấp.